Chiều ngày 14 tháng 11, đoàn công tác của Văn phòng Trung ương Đảng do đồng chí Nguyễn Văn Nên.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương dẫn đầu đã có buổi làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Hà Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương Nguyễn Văn Nên ghi nhận.
Thời gian qua, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc Hà Giang đã đoàn kết, quyết tâm cao và đạt được những kết quả đáng mừng trên nhiều lĩnh vực.
Đặc biệt với nhiều danh thắng cấp quốc gia, Hà Giang được đánh giá là vùng đất giàu tiềm năng và là điểm đến thu hút hấp dẫn du khách.
Tuy nhiên, thực tế du lịch Hà Giang vẫn còn nhiều hạn chế, sản phẩm du lịch còn đơn điệu, đường giao thông đi lại còn nhiều khó khăn.
Đồng chí Nguyễn Văn Nên đề nghị Hà Giang cần khai thác, phát huy để du lịch thực sự trở thành ngành kinh tế mũi nhọn.
Áp dụng nhiều chính sách giải pháp mời gọi đầu tư du lịch, xây dựng và quảng bá những sản phẩm mới để thu hút ngày càng đông du khách.
Về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị, theo đồng chí Nguyễn Văn Nên, Hà Giang đã có nhiều chuyển biến, nội bộ đoàn kết, thống nhất.
Từ nay đến cuối năm 2017, Hà Giang cần tập trung lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện hoàn thành các chỉ tiêu kinh tế xã hội năm 2017 đã đề ra.
Là tỉnh có vị trí chiến lược quan trọng, là địa bàn trọng yếu về quốc phòng an ninh.
Chính vì vậy, Hà Giang cần tiếp tục thực hiện tốt công tác tuần tra bảo vệ chủ quyền biên giới, lãnh thổ quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.